Thưa quý vị, bản tin trưa vào ngày hôm nay thì của Bộ Y tế cho biết có thêm 102 ca mắc COVID-19 trong nước tại 5 tỉnh, thành phố. Bắc Giang vẫn chiếm nhiều nhất với 69 ca, còn tại Bắc Ninh 14 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 10 ca, Hà Tĩnh 5 ca, Hà Nội 2 ca, Bình Dương 2. Trong đó 100 ca được phát hiện trong các khu cách ly.
Phong tỏa. Như vậy, Việt Nam có tổng cộng 7.131 ca ghi nhận trong nước và 1.551 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.561 ca.
Có 15 ca ở tỉnh Yên Bái, Quảng Ninh, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đắk Lắk, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện là 1.590.699 mẫu cho 3.228.747 lượt người.
Vào ngày hôm nay thì thêm nhiều bệnh nhân mắc Covid-19 tại nhiều địa phương được công bố khỏi bệnh.
Trong đó thì Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã công bố khỏi bệnh và cho xuất viện 8 bệnh nhân mắc Covid 19.
Tỉnh Bắc Ninh có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tại bệnh viện dã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang.
Người bệnh điều trị covid mười chín đã được công bố khỏi bệnh.
Theo đó, 21 bệnh nhân này đều là công nhân tại các công ty thuộc khu công nghiệp Vân Trung và Quang Châu, huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Tại thời điểm xuất viện, các bệnh nhân đều có kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Khỏe mạnh, không có dấu hiệu lâm sàng.
Các kết quả xét nghiệm đều trong giới hạn bình thường.
Có mặt và chúc mừng các bệnh nhân được xuất viện, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Đề nghị sau khi xuất viện, các bệnh nhân được thực hiện nghiêm túc việc cách ly tại nơi cư trú 14 ngày theo đúng quy định.
Và thực hiện tự theo dõi sức khỏe, báo ngay với y tế cơ sở khi có biểu hiện bất thường.
Bệnh viện dã chiến số 2 của tỉnh Bắc Giang được coi là bệnh viện dã chiến lớn nhất của cả nước với quy mô 624 giường.
Đến nay đã tiếp nhận 620 ca bệnh do cán bộ nhân viên y tế đến từ Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang tiếp quản.
Và chịu trách nhiệm thu dung điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Ninh, tính đến trưa ngày hôm nay mùng 6 tháng 6.
Tỉnh Bắc Ninh ghi nhận thêm 31 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó thành phố Bắc Ninh 22 ca.
Huyện Thuận Thành 4 ca, huyện Quế Võ 3 ca và huyện Tiên Du 2 ca.
Riêng huyện Lương Tài đã qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc Covid-19 mới.
Trước diễn biến phức tạp, thành phố Bắc Ninh đang triển khai những biện pháp quyết liệt.
Để nhanh chóng khoanh vùng khống chế, tập trung vào công tác lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho toàn dân để truy lùng F0.
Liên quan đến các ca mắc covid 19 là người lao động tại các khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tính đến trưa ngày hôm nay, tỉnh Bắc Ninh ghi nhận 314 ca mắc COVID-19 tại 69 doanh nghiệp.
Hiện các lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Ninh đang đẩy nhanh tiến độ truy vết các trường hợp F1, F2.
Liên quan đến ca mắc covid 19 tại phường Đại Phúc, Khắc Niệm, Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh.
Thành, An Bình huyện Thuận Thành, Phương Liễu, Việt Thống của huyện Quế Võ.
Đồng thời triển khai xét nghiệm diện rộng tại thành phố Bắc Ninh, huyện Thuận Thành và huyện Quế Võ.
Lấy mẫu ngẫu nhiên tại cộng đồng người lao động liên quan đến các ổ dịch tại khu công nghiệp Bắc Ninh, Bắc Giang.
Và những người dân có triệu chứng sốt trên địa bàn tỉnh.
Vâng, cùng với tập trung lấy mẫu công nhân và người dân trong các khu vực bị phong tỏa.
Tỉnh Bắc Giang tiếp tục thực hiện giãn cách các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Di chuyển tiếp số công nhân tại thôn Núi Hiểu, xã Quang Châu sang các khu cách ly tập trung trên địa bàn huyện Việt Yên.
Vào ngày hôm nay, 700 công nhân cuối cùng đã được đưa ra khỏi khu vực thôn Núi Hiểu, xã Quang Châu.
Như vậy, từ ngày 5 tháng 6 đến nay đã có trên 5.600 công nhân được di chuyển ra khỏi khu vực thôn Núi Hiểu.
Để giảm mật độ dân cư tại khu vực này.
Đây đều là những người đã được lấy mẫu xét nghiệm.
5 lần và cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Các công nhân được di chuyển tới 14 điểm cách ly tập trung trên địa bàn huyện.
Việc di chuyển được tổ chức bài bản, đáp ứng các yêu cầu về phòng dịch.
Công nhân mặc đồ bảo hộ xếp hàng theo khoảng cách để lên xe về điểm cách ly theo danh sách được gọi tên.
Được biết, Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Quang Châu đã lập danh sách những công nhân thuộc diện di rời.
Theo thứ tự ưu tiên: người ở cùng phòng, người ở cùng tầng, người ở cùng nhà trọ, người ở cùng khu vực nhà trọ.
Qua đó đảm bảo an toàn, tránh lây nhiễm chéo.
Sau khi hoàn thành đợt giãn cách công nhân, huyện Việt Yên sẽ chỉ đạo trung tâm y tế huyện.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ thôn Núi Hiểu.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Vào ngày hôm nay tại địa phận tiểu khu 4 thị trấn Mai Châu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hòa Bình.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Mai Châu và tổ công tác 117 công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Khà A Chồng, trú tại xóm Thung Mặn, xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận số ma túy trên gồm hai bánh heroin, 5.966 viên hồng phiến.
Và 15,32 gam thuốc phiện được Khà A Chồng mua của một người đàn ông quốc tịch Lào.
Tại khu vực biên giới Việt Lào để mang xuống thị trấn Mai Châu bán cho người tên Hải ở Xuân Mai, Hà Nội kiếm lời.
Trước đó, đối tượng Khà A Chồng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội truy nã.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục điều tra.
Công an huyện Cẩm Mỹ của tỉnh Đồng Nai đang điều tra xác minh vụ việc một học sinh lớp 6.
Bị đánh hội đồng trong vườn cao su, sau đó bị quay clip tung lên mạng.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh ba người con gái trạc tuổi nhau.
Nắm tóc liên tiếp đấm đá tát vô mặt một người con gái khác.
Trong khi đó, một bé gái khác vô tư cầm điện thoại ghi lại cảnh này, miệng liên tục hô đập nữa đi.
Đoạn clip này sau đó được tung lên mạng xã hội khiến cộng đồng mạng phẫn nộ.
Người bị đánh hội đồng sau này được xác định là nữ sinh lớp 6 trường trung học cơ sở Thừa Đức, huyện Cẩm Mỹ.
Còn nhóm học sinh đánh hội đồng là học sinh cùng trường với nạn nhân.
Nguyên nhân ban đầu được cho là giữa các em xảy ra mâu thuẫn trong lúc học.
Vụ việc đang được điều tra xác minh.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi Bộ Công an về việc phối hợp chỉ đạo.
Tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm 2021.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các tỉnh.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân các tỉnh và các sở giáo dục và đào tạo.
Các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn.
Cho kỳ thi với các nhiệm vụ cụ thể sau đây.
Về công tác ra đề thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đề nghị Bộ Công an bố trí lực lượng cảnh sát bảo vệ.
Vòng ngoài khu vực cách ly triển khai công tác ra đề thi và cử cán bộ an ninh phối hợp với cán bộ bảo vệ.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo trực tiếp bảo vệ vòng trong khu vực ra đề thi.
Về công tác in sao đề thi của các sở giáo dục và đào tạo, đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh.
Phối hợp với các sở giáo dục và đào tạo đảm bảo an ninh an toàn cho công tác in sao đề thi.
Bố trí lực lượng bảo vệ 3 vòng độc lập khu vực in sao để thi.
Về công tác vận chuyển đề thi, đề nghị Bộ Công an cử cán bộ an ninh cùng cán bộ của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tham gia vận chuyển đề thi từ nơi ra đề thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo đến các hội đồng thi để in sao đề thi.
Về công tác coi thi và chấm thi, đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh theo yêu cầu của Ban chỉ đạo thi cấp tỉnh.
Và đề nghị của các hội đồng thi bố trí đủ lực lượng để tổ chức công tác bảo vệ nhằm đảm bảo trật tự an toàn.
Cho các điểm thi và các địa điểm chấm thi phúc khảo.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cần phối hợp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc bộ và công an các tỉnh.
Phối hợp chặt chẽ với các sở giáo dục và đào tạo, các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp.
Phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời mọi hành vi tiêu cực hoặc tung tin thất thiệt gây hoang mang dư luận.
Góp phần bảo đảm kỷ cương và công bằng trong kỳ thi và công tác tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi.
Với công tác đảm bảo an toàn giao thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh.
Theo yêu cầu của Ban chỉ đạo cấp tỉnh và đề nghị của các hội đồng thi, bố trí đủ lực lượng.
Giữ gìn trật tự an toàn giao thông, kịp thời giải tỏa ùn tắc giao thông tại các thành phố, thị xã, các địa phương có tổ chức thi.
Thưa quý vị, đã qua tuần đầu tiên của tháng 6, tình hình dịch Covid-19 vẫn rất khó đoán định.
Một số trường học trên địa bàn thủ đô thì đã quyết định lựa chọn phương án thi học kỳ trực tuyến.
Sau khi cân nhắc đủ các điều kiện cần thiết, có thể tổ chức kỳ thi bằng hình thức này.
Được tiến hành cẩn trọng lên phương án cụ thể. Theo đánh giá, thi học kỳ trực tuyến sẽ đảm bảo.
Thời gian kết thúc năm học và giảm áp lực học hành cho học sinh.
Trường Trung học phổ thông chuyên ngữ Hà Nội, một trong những trường đầu tiên trên địa bàn tổ chức thi học kỳ trực tuyến.
Đánh giá kết quả học tập đối với cả ba khối lớp 10, 11 và 12.
Công tác tổ chức được tiến hành thận trọng, kỹ lưỡng, đặc biệt là khâu coi thi.
Buổi thi ngày hôm nay là thành công. Số lượng học sinh là tham dự là đầy đủ.
Và trục trặc kỹ thuật thì ít và chúng tôi có thể kịp thời xử lý ngay thời gian lúc đầu.
Tuy nhiên, sau khi mà phổ biến quy chế thi cho học sinh thì vẫn có một bạn là không có máy tính bật chức năng camera.
Cán bộ coi thi đã xin ý kiến và chúng tôi đã quyết định là không cho học sinh đó dự thi buổi ngày hôm nay.
Vì là không đảm bảo cái chuẩn bị về yếu tố về kỹ thuật.
Bài kiểm tra trực tuyến môn tiếng Anh cho học sinh khối 7 trường Trung học cơ sở Thành Công, quận Ba Đình.
Tại phòng điều hành, giáo viên có thể theo dõi chặt chẽ.
Toàn bộ quá trình làm bài thi.
Các em học sinh được quy định ngồi trước máy tính, quay góc rộng để đảm bảo thầy cô coi thi thấy rõ hai bên.
Suốt quá trình thi phải bật hệ thống loa để các thầy cô có thể giám sát trực tiếp, đảm bảo các em làm bài thi một mình.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc kiểm tra định kỳ bằng hình thức trực tuyến phải đảm bảo chính xác, khách quan, công bằng.
Và đánh giá được đúng năng lực của từng học sinh.
Các nhà trường chuẩn bị đầy đủ ngân hàng đề thi, có để dự phòng cho những trường hợp xảy ra lỗi kỹ thuật.
Cùng với đó, hạ tầng kỹ thuật để thi trực tuyến cũng phải bảo đảm.
Việc tổ chức kiểm tra đánh giá trực tuyến cũng hết sức quan trọng.
Bởi vì các em đang ở xa, thực hiện qua máy tính, cho nên là phải có một cái việc là giám sát.
Có cái quy định cụ thể trong cái việc là khi các em vào phòng thi để làm bài thi và có cái giám sát của các thầy các cô.
Như là giám thị coi thi bình thường vậy.
Bên cạnh đó cũng có những cái giám sát phòng thi để đảm bảo cái quá trình thi được diễn ra công bằng, khách quan và trung thực.
Con trai anh Linh hôm nay có bài kiểm tra cuối kỳ đầu tiên bằng hình thức trực tuyến.
Đã có thời gian hơn một năm học trực tuyến nên hai bố con không quá lo lắng.
Thông qua clip trực quan, anh Linh và các phụ huynh được hướng dẫn tường tận cách bố trí thiết bị máy tính kết nối mạng.
Nhà trường cũng tạo điều kiện lựa chọn khung giờ buổi tối hoặc cuối tuần để đảm bảo cho vẫn hoàn thành được bài thi, lại có sự hỗ trợ về mặt kỹ thuật từ phía phụ huynh.
Nhà trường cũng khá là linh động để tổ chức vào cuối tuần cũng như là buổi tối để phụ huynh có thời gian và hỗ trợ cho các con.
Đặc biệt là với các môn như chính tả, tập làm văn thì cần sự hỗ trợ của phụ huynh trong việc chụp ảnh lại các cái bài làm của các con và gửi luôn cho cô giáo sau khi các con làm bài xong.
Tuy nhiên theo tôi trong cái thời kỳ dịch dã như thế này, chúng ta hoàn toàn có thể linh động trong cái việc là xét duyệt cho các con lên lớp, nhất là với các con từ lớp 1 đến lớp 4 thì có thể lấy cái kết quả học tập của các con trong cả năm để xét duyệt cho các con lên lớp luôn.
Kiểm tra bằng hình thức trực tuyến, học sinh cũng cần phải nêu cao ý thức tự giác, trung thực.
Trong quá trình làm bài, sự phối hợp của cha mẹ rất quan trọng để đạt mục tiêu cao nhất của việc kiểm tra là đánh giá được đúng học lực của học sinh.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 6 hàng năm là ngày người cao tuổi Việt Nam.
Trong những ngày này thì người cao tuổi cả nước đang có những hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống người cao tuổi, Ngày người cao tuổi Việt Nam, mùng 6 tháng 6 năm 1941, mùng 6 tháng 6 năm 2021 và nỗ lực về đích thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 5 Hội người cao tuổi Việt Nam.
Được xếp vào nhóm 10 nước có tốc độ già hóa nhanh nhất thế giới.
Việt Nam sẽ có số người cao tuổi chiếm 17% dân số cả nước.
Dự báo đến năm 2030 và đến năm 2050, tỷ lệ này là 20.
Trong giai đoạn hiện nay thì các thế hệ người cao tuổi Việt Nam tiếp tục thể hiện là lớp người tiêu biểu cho phẩm chất cao đẹp của dân tộc, đóng góp to lớn vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ông Nguyễn Văn Kình năm nay đã 70 tuổi.
Ông là một trong những thành viên tích cực của tổ Covid cộng đồng của xã Đông Duyên, một trong những địa bàn của huyện Thường Tín phải thực hiện giãn cách hồi tháng 5 năm.
2021. Bản thân ông cùng các thành viên khác trong tổ đã trực tiếp đến từng hộ gia đình để truy vết, lập danh sách F1, F2 và những người trong khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao để tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc, nắm bắt tình hình tư tưởng của nhân dân, đồng thời tuyên truyền nhân dân không hoang mang, không tụ tập đông người và phối hợp với các lực lượng chức năng đảm bảo an ninh trật tự và thực hiện các biện pháp xử lý ổ dịch.
Chúng tôi cũng tự nguyện tham gia cái tổ Covid cộng đồng của thôn.
Thứ nhất là để là hội viên người cao tuổi động viên con cháu và gia đình tích cực thực hiện những cái chủ trương chung trong cách phòng chống dịch Covid.
Cái đó thì nói là không lo thì không phải, cũng rất lo. Nhưng vì cái trách nhiệm chung và thực hiện khi mình làm ấy, mình cũng thực hiện tốt cái năm không.
Cũng vì trách nhiệm chung, các thế hệ người cao tuổi Việt Nam đã đóng góp tích cực trong các phong trào thi đua và góp phần vào thành công chung của các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Mỗi lần bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp, người cao tuổi và những người trung niên thường được trưng tập vào các cơ quan bầu cử và đã làm tốt công tác tuyên truyền cả về bề rộng và chiều sâu.
Trước, trong và trong thời gian bầu cử thì cũng đã phân công phân rõ trách nhiệm.
Trong đó thì chi hội người cao tuổi đóng vai trò tuyên truyền thông qua tất cả các bước thực hiện theo luật đã quy định.
Thế ngoài ra một số các thành viên khác thì tham gia vào trong tổ bầu cử, thế rồi trong ban bầu cử.
Thế và cả hệ thống chính trị của thôn thì vào cuộc thì và đã góp phần vào sự thành công của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội.
Người cao tuổi đã khẳng định được vị trí là hạt nhân nòng cốt của các phong trào thi đua yêu nước như người cao tuổi thi đua làm kinh tế giỏi, xây dựng Đảng, chính quyền vững mạnh, xây dựng đời sống văn hóa, khuyến học khuyến tài, xây dựng xã hội học tập và tham gia giữ gìn chủ quyền, bảo đảm an ninh trật tự biên giới, đất liền, hải đảo.
Theo Hội Người Cao tuổi Việt Nam, hiện có khoảng hơn 1 triệu người cao tuổi tham gia vào các hoạt động xã hội ở cơ sở, làm bí thư tri bộ, tổ trưởng dân phố, trưởng thôn, trưởng bản.
Nhất là khôi phục lại làng nghề, sản phẩm truyền thống của địa phương đã đem lại hiệu quả thiết thực, góp phần ổn định ở cơ sở, phát triển kinh tế xã hội.
Mỗi một năm thì theo cái thống kê tập hợp chung từ các địa phương thì có hàng trăm lượt cái người cao tuổi được vinh danh, được ghi nhận là.
Người cao tuổi làm kinh tế giỏi, làm chủ doanh nghiệp, chủ trang trại, thế rồi tổ chức sản xuất, không những là tăng thu nhập cho cá nhân mà còn đóng góp thuế cho nhà nước, thế rồi giải quyết lao động cho người lao động khác, góp phần vào cái giáo dục, bồi dưỡng thế hệ trẻ, thế rồi truyền nghề, truyền kinh nghiệm cho thế hệ sau, thì người cao tuổi có thể nói là cũng đang phát huy rất là tốt.
Nhìn lại chặng đường 80 năm đồng hành cùng đất nước, những đóng góp to lớn của các thế hệ người cao tuổi.
Đã ngày càng thêm tô đẹp những phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước đã trao tặng.
Huân chương Sao Vàng, Huân chương Lao động hạng nhất và 18 chữ vàng, tuổi cao chí khí càng cao, nêu gương sáng vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Trong phần tiếp theo của.

Trên 7. Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết hiện đã bàn giao 14 đối tượng cùng tang vật cho Công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra xử lý vi phạm liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà và đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Bờ Xe, xã Thạnh Phú, huyện Châu Thành. Qua nguồn tin tố giác của quần chúng vào chiều ngày 5 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp Công an huyện Châu Thành và Công an xã Thạnh Phú tiến hành kiểm tra phát hiện và bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà và đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền tại phần đất của ông Nguyễn Văn Sáu, sinh năm 1960, ấp Bờ Xe, xã Thạnh Phú, huyện Châu Thành.
Tụ điểm cờ bạc trên do đối tượng Trương Văn Hải, sinh năm 1988, ngụ xã Đông Hòa, huyện Châu Thành đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 14 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu được gồm 25 xe máy, 11 con gà, một laptop, 50 cuộn băng keo, gần 60 triệu đồng cùng một số tăng vật khác để phục vụ cho việc đá gà.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 nói chung trên cả nước đang có những diễn biến phức tạp.
Cũng như trên địa bàn đã có ca đầu tiên dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Thì hành vi tụ tập đá gà của các đối tượng không chỉ vi phạm pháp luật mà còn có thể làm phát sinh nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Thưa quý vị, sau khi truyền hình Công an Nhân dân phản ánh về tình trạng nhiều người dân thiếu ý thức.
Cố tình luồn lách đi vào các con hẻm nhỏ để không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại 10 chốt kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thì trong hôm nay ngày 6 tháng 6, các địa phương giáp ranh với quận Gò Vấp đã tăng cường lực lượng.
Tại các chốt phụ để giải quyết tình trạng này.
Đây là một trong những con hẻm thông giữa đường Phạm Văn Đồng và đường Trần Quốc Tuấn, quận Gò Vấp.
Nhiều người vẫn cố tình né chốt kiểm soát phòng chống dịch của lực lượng chức năng.
Mặc dù đã được tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Từ ngày đầu triển khai giãn cách xã hội toàn quận Gò Vấp theo chỉ thị 16.

Em quay lại chỗ cũ thôi để trả hàng lại. Tại vì tình hình chung mà ai cũng vậy thôi à. Nếu người ta mà biết giao hàng ra.
Tới đây người ta ra lấy thì bọn em đợi, chịu khó đợi một chút. Nhưng mà còn người ta không chịu ra lấy nữa, người ta bắt buộc mình phải vô trong thì bọn em quay ra đầu ngược lại trả hàng lại. Cũng sợ đó, tự vì nếu mà người ta thoát ra những cái hẻm nhỏ đó, tự vì cái quận Gò Vấp này nó hẻm nhỏ, nó nhiều lối thoát lắm. Nhưng mà bây giờ người ta có nhu cầu đi ra đường người ta mới đi thôi, chứ còn không tôi thấy nhà ai cũng đóng cửa hết, không ai mà muốn đi ra đường hết. Người ta cũng muốn cách ly bản thân người ta luôn. Những người khỏe, người bệnh thì đưa đi rồi.
Trước tình trạng người dân bất chấp các quy định phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp đã phối hợp với các quận Tân Bình, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận.
Thực hiện phương án kiểm soát tại các hẻm ra vào địa bàn giáp ranh.
Trong ngày hôm nay, ngày 6 tháng 6, Gò Vấp và các quận lân cận đã lập 26 chốt thực hiện nhiệm vụ kiểm soát ở các hẻm thông với quận Gò Vấp.
Việc nhắc nhở xử phạt hoặc hướng dẫn quay đầu xe cho người dân ra vào sẽ do từng chốt giải quyết tùy vào điều kiện và tình hình thực tế.
Từ khi mà phát hiện cái việc mà người dân họ né các cái chốt chính, họ né cái việc kiểm soát các chốt chính, họ đi qua những cái hẻm nhỏ như thế này, thì là quận chủ tịch quận Tân Bình chỉ đạo phường 15 đồng loạt triển khai ngay. Và từ lúc triển khai đến giờ thì nói chung là tình trạng họ cũng vẫn còn muốn né các chốt chính họ qua đây, thì là các anh em ở các chốt phụ này là đều hỗ trợ họ thực hiện nghiêm cái việc hướng dẫn, hỗ trợ hướng dẫn họ thực hiện nguyên cái việc phòng chống dịch. Thì từ bữa đến nay hiệu quả là.
Từ lúc thành lập 14 cái chốt này ở phường 15 và 3 chốt ở phường 2 cũng giáp ranh với phường 3 quận Gò Vấp.
Thì là cái tình trạng này nó giảm nhiều và họ hiểu, chia sẻ và đồng cảm với lại các lực lượng.
Vất vả trực 24/24 nên là họ chấp hành cũng tương đối tốt.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một tuần giãn cách xã hội.
Với sự nỗ lực của chính quyền các cấp và nhân dân trên địa bàn, thì tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Tuy nhiên cần sự đồng lòng của người dân, mọi người phải tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế ra đường và tuyệt đối nghe theo sự hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Hãy cùng chung tay để lùi dịch bệnh, đừng vì lợi ích cá nhân mà ảnh hưởng đến cả xã hội và người thân trong gia đình.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tạm hoãn do ảnh hưởng của Covid-19.
Cho.
Đến khi có thông báo mới. Vậy thì phương án nào là phù hợp cho mùa tuyển sinh lớp 10 năm nay?
Thi tuyển hay là xét tuyển.
Mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia giáo dục trong phóng sự sau đây.
Những năm gần đây, thi vào lớp 10 tại tp hcm căng thẳng và thu hút sự chú ý của phụ huynh.
Nhiều hơn là thi đại học.
Dù biết áp lực nhưng có thể nói đến nay chưa thể tìm ra phương án nào tối ưu để thay thế kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Nếu xét tuyển mà không thi thì dựa vào đâu để nhận 60% học sinh vào các trường công lập phân luồng học?
Nếu chỉ dựa vào kết quả lớp 9 và nhận xét của nhà trường thì rõ ràng không công bằng.
Vì các trường sẽ nhận xét không đều tay.
Để xét tuyển chắc chắn là sẽ dựa trên một số tiêu chí, trong đó có những tiêu chí quan trọng như là căn cứ vào cái xếp loại hạnh kiểm, xếp loại học lực từng năm học của 4 năm học ở cấp trung học cơ sở. Đặc biệt là mỗi trường có ban giám hiệu quản lý và sự quản lý này cũng không được điều tay.
Đối với những trường mà ban giám hiệu quản lý chặt chẽ để chú trọng đến chất lượng thì cái yêu cầu nó khác.
Có thể nói phương án xét tuyển đã bộc lộ một số bất cập về tính công bằng.
Và sẽ gây ra nhiều khó khăn trong việc đưa ra các tiêu chí tuyển sinh vào trường trung học phổ thông top đầu. Vì vậy, một giải.
Pháp dung hòa là thực hiện xét tuyển kết hợp thi tuyển. Phương án thứ nhất thì chúng ta có thể sử dụng xét tuyển cho những học sinh và cho những trường mà phụ huynh và học sinh không có nguyện vọng thi tuyển.
Đối với các trường nội thành hoặc là những trường có tỷ lệ chọi cạnh tranh cao, chúng ta vẫn nên sử dụng xét tuyển, sử dụng thi tuyển.
Cho học sinh vào lớp 10. Phương án thứ ba thì nó trung hòa giữa hai hình thức vừa xét tuyển vừa thi tuyển đối với một số trường có thể có cái tính cạnh tranh cũng khá cao nhưng không phải là rất cao như ở một số trường khác.
Thì ba phương án này có thể giúp cho thành phố giảm bớt đi cái tỷ lệ tập trung học sinh trong một cái thời gian ngắn, cũng như là trong lúc mà có nguy cơ cao về dịch bệnh như thế này.
Không riêng gì kỳ tuyển sinh lớp 10, hàng loạt kỳ thi tuyển sinh tại tp hcm phải thông báo tạm hoãn vì dịch Covid-19.
Điển hình như kỳ khảo sát vào lớp 6, trường chuyên Trần Đại Nghĩa, tuyển sinh vào lớp 10 trường trung học thực hành thuộc trường Đại học Sư phạm Tp Hcm.
Trong bối cảnh có nhiều phương án, Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm cũng cần có lộ trình cụ thể, phù hợp với tình hình thực tế để phụ huynh và học sinh an.

Tính đến sáng nay ngày 6 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh có 630 bệnh nhân được phát hiện dương tính với Covid-19 và 10 trường hợp nghi nhiễm đang chờ Bộ Y tế công bố.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch trong các khu chế xuất, khu công nghiệp tại tp hcm.
Thì Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp thành phố, Sở Y tế đã thống nhất xây dựng quy chế phối hợp thực hiện phòng chống dịch Covid-19.
Sở Y tế tp hcm nhận định dịch có nguy cơ lây lan nhanh, nhất là tại các nhà máy mật độ lao động cao, khu vực phòng kín.
Do đó, ban quản lý các khu chế xuất và ban quản lý khu công nghệ cao cần thành lập các tổ tuyên truyền về phòng chống dịch Covid-19 tại các cơ quan xí nghiệp, doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp cần có danh sách ưu tiên các đối tượng có nguy cơ cao để ngành y tế tiến hành xét nghiệm sàng lọc covid mười chín trước.
Ưu tiên các công nhân viên làm việc ở vị trí có tần suất tiếp xúc với nhiều người, những người cung cấp phục vụ suất ăn cho người lao động.
Tài xế vận chuyển, người giữ xe, ban quản lý các khu lưu trú.
Hiện nay 98% doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đã ký bản cam kết đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid-19.
Hơn 60% doanh nghiệp đã tự đánh giá nguy cơ lây nhiễm dịch Covid-19 tại cơ sở sản xuất kinh doanh và sẽ hoàn thành 100% doanh nghiệp thực hiện đánh giá trước ngày 10 tháng 6.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản yêu cầu các bệnh viện tuyệt đối không được từ chối tiếp nhận người bệnh đang sống trong các khu vực giãn cách xã hội.
Người bệnh đang được cách ly tập trung tại các khu cách ly.
Theo đó, để đảm bảo tốt việc khám chữa bệnh cho người dân trong thời gian thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện không được từ chối tiếp nhận người bệnh đang sống tại khu vực giãn cách xã hội.
Khu vực đang được phong tỏa do có người nhiễm covid 19, người đang được cách ly tập trung.
Riêng quận Gò Vấp và một số phường xã khu phố phải giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19, Sở Y tế thành phố yêu cầu.
Đối với trường hợp không phải cấp cứu thì trung tâm y tế quận quyện sẽ cử bác sĩ đến khám cho người bệnh.
Đối với các trường hợp cấp cứu khẩn cấp, cần báo cho trung tâm cấp cứu 115 để được hỗ trợ.
Qua đó đảm bảo sức khỏe cho mọi người dân trên thành phố mà vẫn đảm bảo công tác chống dịch.
Một thông tin về hỗ trợ xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh, người lao động tự do bị mất việc làm, giảm sâu thu nhập.
Hoặc là không có thu nhập do thực hiện giãn cách xã hội để kiểm soát dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tp hcm.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, kể từ ngày 31 tháng 5 đến thời điểm thống kê.
Sẽ là những đối tượng được hưởng trợ cấp từ gói hỗ trợ thứ hai của thành phố.
Để được hưởng trợ cấp, các nhóm lao động trên phải có đủ các điều kiện như sau.
Cư trú hợp pháp tại địa phương, có đăng ký tạm trú được cơ quan công an xác nhận.
Và là một trong bảy loại công việc sau.
Bán hàng rong, buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố không có địa điểm cố định.
Buôn gánh bán bưng, thu gom rác phế liệu, bốc phát, vận chuyển hàng hóa.
Lái xe mô tô hai bánh chở khách, xe xích lô chở khách, bán lẻ vé số lưu động.
Làm việc tại các hộ kinh doanh trong lĩnh vực ăn uống, lưu trú, dịch vụ.
Chăm sóc sức khỏe bao gồm bảo vệ, làm công việc thuộc các lĩnh vực ngành nghề.
Phải tạm ngừng hoạt động theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Ngoài ra, người có công với cách mạng cùng thân nhân đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội đang hưởng chính sách trợ cấp xã hội hàng tháng.
Đối tượng trẻ em dưới 16 tuổi phải cách ly tại các cơ sở cách ly y tế tập trung trong khu vực phong tỏa.
Có hoàn cảnh khó khăn cũng được Sở Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các địa phương rà soát thống kê.
Trước đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm đã có văn bản đề nghị các sở ngành địa phương rà soát.
Nắm chắc khó khăn của doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất nhỏ, ảnh hưởng việc làm của người lao động.
Nhằm có giải pháp tháo gỡ, chủ động hỗ trợ kịp thời theo gói hỗ trợ của tp hcm.